Thưa quý vị, mở đầu bản tin sẽ là những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 40 trường hợp nhiễm Covid-19 mới.
Đồng thời phát hiện chuỗi lây nhiễm ở chung cư Ihomba tại quận Bình Tân.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, tính từ 6 h đến 18 h ngày 9 tháng 6.
Thành phố ghi nhận thêm 40 trường hợp nhiễm mới, trong đó 20 trường hợp đã được Bộ Y tế công bố.
Vào trưa cùng ngày, 20 trường hợp nghi mắc Covid 19 đang chờ Bộ Y tế công bố.
Trong 40 trường hợp mắc Covid-19 mới, có 15 trường hợp liên quan đến nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Bảy trường hợp là các tiếp xúc gần của các ca bệnh đã công bố từ trước.
Ca phát hiện qua sàng lọc tại bệnh viện và cộng đồng đang điều tra dịch tễ.
Như vậy, trong 40 trường hợp mới phát hiện trong ngày hôm nay.
Có đến 32 ca phát hiện trong khu cách ly, khu vực phong tỏa, tiếp xúc gần đã được cách ly trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện chuỗi lây nhiễm chung cư Y Home 3 với 8 trường hợp mắc Covid 19.
Đang chờ Bộ Y tế công bố.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm và Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Đang lấy mẫu xét nghiệm khoảng 3 trường hợp có nguy cơ.